Các cuộc đàm phán giữa Nga và Ukraine về kế hoạch hòa bình đã có tiến triển đáng kể.
Trong đó thì có điều khoản về thiết lập thỏa thuận ngừng bắn, Nga rút quân khỏi Ukraine.
Nếu chính quyền Kiev tuyên bố trung lập và chấp nhận hạn chế về quy mô lực lượng vũ trang.
Theo đó, phái đoàn đàm phán Nga và Ukraine đã lần đầu tiên thảo luận về một kế hoạch tổng thể.
Toàn diện trong ngày 14 tháng 3.
Bản kế hoạch dự thảo 15 điểm này đề cập đến việc Ukraine từ bỏ tham vọng gia nhập NATO.
Cam kết không cho nước ngoài đặt căn cứ quân sự, đồn trú vũ khí để đổi lấy đảm bảo an ninh.
Từ một số đồng minh như Mỹ, Anh và Thổ Nhĩ Kỳ.
Ukraine vẫn duy trì lực lượng vũ trang nhưng sẽ đứng ngoài các liên minh quân sự kiểu NATO.
Tuy nhiên, phương Tây đảm bảo an ninh cho Ukraine được đến đâu và khả năng chấp nhận.
Từ phía Moscow như thế nào có thể vẫn là một rào cản lớn đối với bất kỳ một thỏa thuận nào.
Cùng với đó là quy chế đối với Crimea, vùng lãnh thổ sát nhập vào Nga hồi năm 2014.
Nhưng không được Ukraine và phương Tây công nhận.
Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov cho biết đàm phán diễn ra khó khăn.
Nhưng vẫn có một số hy vọng đạt được thỏa hiệp.
Hai bên đang tiến gần đến một sự đồng thuận đối với nhiều câu chữ đề cập chi tiết.
Vấn đề quy chế trung lập của Ukraine đang được thảo luận nghiêm túc.
Đi cùng với đó là sự bảo đảm về an ninh.